Với tỷ lệ 94,41%, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về kéo dài thời hạn miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp thêm 5 năm.
Theo nghị quyết, thời gian miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp được quy định tại nghị quyết số 55 năm.
Ngày 24 tháng 11 năm 2010 của Quốc hội về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp đã được sửa đổi bổ sung một số điều.
Theo nghị quyết số 28 năm 2016 được kéo dài đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2025.
Nghị quyết này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Theo cơ quan thẩm tra, việc kéo dài thời gian miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp đến hết năm 2025.
Là nhằm tiếp tục phát huy kết quả đạt được của chính sách miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Bảo đảm phù hợp với định hướng của Đảng và Nhà nước về nông nghiệp, nông thôn và nông dân.
Đồng thời, góp phần tháo gỡ khó khăn cho người nông dân, đặc biệt trong việc ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Biến đổi khí hậu trong tình hình hiện nay.
Trong dài hạn, để triển khai thực hiện tốt kết luận số 36 ngày 6 tháng 9 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Đề nghị Chính phủ nghiên cứu, đánh giá kỹ để báo cáo Quốc hội khi nghiên cứu đề xuất hoàn thiện.
Chính sách pháp luật về đất đai nói chung và chính sách thuế liên quan đến đất đai nói riêng.
Tại thời điểm thích hợp, Chính phủ cần tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm túc các yêu cầu.
Nhiệm vụ trên để siết chặt kỷ cương, kỷ luật trong công tác quản lý đất đai.